Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về hành vi giết người. Theo tài liệu của cơ quan điều tra, ngày 28 tháng 12 năm 2015, Trần Văn Kháng do mâu thuẫn với vợ là Trần Thị Phượng.
Tức giận chồng, Phượng điện thoại cho chị gái là Trần Thị Tiến và anh rể là Đỗ Văn Khuyến cùng chú tại huyện Thủy Nguyên đến nhà mình để dằn mặt Kháng.
Do tức giận nên Khang đã vào bếp lấy một con dao lao ra đâm nhiều nhát vào người Khuyến, khiến Khuyến tử vong trên đường đi cấp cứu.
Hai đối tượng Lê Văn Tình và đối tượng Phan Văn Sơn cùng chú tại tỉnh Sóc Trăng vừa bị phòng cảnh sát truy nã.
Tội phạm công an tỉnh Sóc Trăng bắt giữ.
Đối tượng Lê Văn Tình bị truy nã về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Sau khi bị phát hiện, Lê Văn Tình bỏ trốn lên thành phố Hồ Chí Minh làm nhiều nghề sinh sống.
Đến ngày 4 tháng 1 năm 2016 thì bị lực lượng phòng cảnh sát truy nã tội phạm bắt giữ.
Cũng trong ngày 4 tháng 1 năm 2016, đối tượng Phan Văn Sơn bị truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Cũng bị lực lượng công an bắt giữ tại xã Bình Châu, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Với hành vi vận chuyển, tàng trữ, buôn bán thuốc lá ngoại nhập lậu, Lê Thị Thanh Kiều, 45 tuổi.
Trú tại phường Tam Hiệp, thành phố Biên Hòa đã bị công an tỉnh Đồng Nai tạm giam.
Được biết, Lê Thị Thanh Kiều điều khiển xe máy vận chuyển hơn 700 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Đi tiêu thụ tại các đại lý bán lẻ trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Thì bị cơ quan công an phát hiện và bắt quả tang.
Tiến hành khám xét nơi ở của Kiều, lực lượng chức năng phát hiện trên 25.000 bao thuốc lá.
Hiệu 3 con 5 sc.
Z, Hero và Caravan. Tất cả số hàng trên đều không có hóa đơn chứng từ.
Kg pháo nổ do Trung Quốc sản xuất vừa bị lực lượng công an tỉnh Hải Dương bắt giữ.
Số pháo trên do đối tượng Hoàng Văn Tiến trú tại thị xã Chí Linh vận chuyển.
Gồm 9 dàn pháo hoa và 6 bánh pháo nổ do Trung Quốc sản xuất.
Tại cơ quan công an, Tiến khai nhận mua số pháo trên của một đối tượng không rõ tên tuổi.
Địa chỉ ở Quảng Ninh mang về để bán kiếm lời.
Qua quá trình mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện.
Và bắt giữ.
Chuyển sang những tin tức quốc tế.
Ngày 6 tháng 1, sau khi thông báo thử thành công bom hydro gọi tắt là bom H.
Triều Tiên đã tuyên bố sẽ tiếp tục đẩy mạnh chương trình hạt nhân của nước này.
Để đối phó với các chính sách thù địch của Mỹ.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA dẫn tuyên bố của Triều Tiên khẳng định.
Nước này sẽ không từ bỏ chương trình hạt nhân.
Chừng nào Mỹ vẫn duy trì cái mà Bình Nhưỡng gọi là thái độ hiếu chiến.
Triều Tiên nhấn mạnh sẽ hành xử như một nước sở hữu hạt nhân có trách nhiệm.
Đồng thời cam kết không sử dụng vũ khí hạt nhân nếu chủ quyền đất nước không bị vi phạm.
Cũng như không chuyển giao năng lực hạt nhân cho các bên khác.
Sáng cùng ngày, Triều Tiên thông báo đã thực hiện thành công vụ thử bom hydro.
Còn gọi là bom H.
Đây là vụ thử bom H đầu tiên và là vụ thử hạt nhân thứ tư của Triều Tiên.
Liên quan đến vụ tấn công nhằm vào đại sứ quán và lãnh sự quán Ả Rập Xê Út tại Iran.
Iran bày tỏ lấy làm tiếc về các vụ tấn công nhằm vào đại sứ quán.
Và lãnh sự quán Ả Rập Xê Út tại quốc gia Hồi giáo này.
Đồng thời khẳng định Tehran sẽ bắt giữ và truy tố những người có trách nhiệm.
Trong một bức thư gửi Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon ngày 4 tháng 1.
Đại sứ Iran tại Liên Hợp Quốc khẳng định Tehran sẽ thực hiện các biện pháp cần thiết.
Để ngăn chặn tái diễn các vụ việc tương tự.
Được biết, hơn 40 đối tượng tấn công đại sứ quán Ả Rập Xê Út ở thủ đô Tehran.
Đã bị bắt giữ, trong khi giới chức an ninh tiếp tục truy tìm những nghi phạm còn lại. Others also lit a room on fire before security forces restored order.
thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự một trăm hai mươi giây của truyền hình công an nhân dân
Và các bạn.